Từ đầu mùa đông đến nay, trung bình mỗi tháng Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận thêm trên 1.000 bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì bị đột quỵ.
Nhiều người trong tình trạng rất nặng phải thở máy. Đáng chú ý là có không ít bệnh nhân tuổi đời còn rất trẻ và cũng không hề mắc bệnh lý nền.
Nhưng vẫn bị đột quỵ vì các những tác động của những yếu tố và nguy cơ.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai, trung bình mỗi ngày đơn vị này tiếp nhận từ 30 đến 40 bệnh nhân bị đột quỵ.
Tức là mỗi tháng có khoảng 1.000 người phải nhập viện cấp cứu vì đột quỵ não, gia tăng đột biến từ đầu mùa đông năm nay.
Nếu như trước đây, phần lớn bệnh đột quỵ chỉ xảy ra với những người cao tuổi, có sức khỏe yếu.
Thì nay có khá nhiều người trẻ mắc căn bệnh này, dù trước đó không hề có bệnh lý nền.
Bệnh nhân này chỉ mới 34 tuổi, anh nhập viện cấp cứu sau một cơn đau đầu, choáng váng.
Các bác sĩ cho biết anh bị đột quỵ não.
Một bên là không cử động được, tay không cầm được cốc nước, các cái vật dụng khác, mà chân thì không đi được dép, đầu óc hơi bị choáng váng.
Thời gian gần đây thì thời gian mà cuối thu và đầu đông thì tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ nó tăng tương đối đột biến.
Thời tiết thay đổi thì lượng bệnh nhân đột quỵ cũng tăng lên, cả vì người già và cũng cả vì đối tượng là thanh niên, tầm tuổi trung niên.
Độ tuổi dưới 40 thì bọn em xếp vào đột quỵ là đột quỵ trẻ tuổi thì cũng số lượng tương đối nhiều.
Thời tiết, môi trường, chế độ sinh hoạt không lành mạnh, stress, căng thẳng kéo dài, tăng huyết áp là những yếu tố nguy cơ khiến đột quỵ dễ xảy ra.
Bệnh nhân bị các cái bệnh lý ví dụ như tăng huyết áp, rồi bị tiểu đường, bị các cái bệnh lý về tim mạch.
Ngoài ra bệnh nhân béo phì và đặc biệt là những cái người bệnh mà có các cái thói quen xấu, ví dụ như nghiện thuốc lá, thuốc lào hoặc là bệnh nhân nghiện rượu.
Đấy là những cái yếu tố nguy cơ mà gây gia tăng đột quỵ.
Khuyến cáo người dân cần có chế độ sinh hoạt lành mạnh để phòng tránh bệnh đột quỵ.
Ngay khi có người bị đột quỵ, cần sớm đưa bệnh nhân vào cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu kịp thời, tránh bỏ lỡ thời gian vàng trong cấp cứu điều trị căn bệnh này.